Như phóng viên truyền hình nhân dân đã đưa tin về hội nghị bàn giải pháp khắc phục thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau.
Chuyên gia một số bộ ngành trung ương và trường Đại học Cần Thơ đã đề xuất nhiều giải pháp ứng phó hạn hán xâm nhập gây ra.
Riêng về vấn đề cung cấp nước phục vụ sinh hoạt và sản xuất, cho rằng phụ thuộc rất lớn đến quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại hội nghị có trên 20 ý kiến đóng góp của các chuyên gia, nhà khoa học tại hội thảo về hạn hán xâm nhập mặn đặt ra cho Cà Mau và vùng đồng bằng sông Cửu Long theo ba nhóm nhiệm vụ.
Trong đó lưu ý việc điều chỉnh lại cơ cấu sản xuất, lựa chọn những giống cây trồng thích ứng trong điều kiện biến đổi khí hậu, đặc biệt là thay đổi lịch thời vụ hợp lý trong mùa khô hạn.
Bộ đã có chỉ đạo các cơ quan chuyên môn cùng với các địa phương, chúng tôi làm được hai điều mà cần phải làm.
Đó là chúng ta sắp xếp lại cái mùa vụ sản xuất ở trong năm cho toàn bộ các mùa vụ sản xuất trong năm.
Đối với những vùng sản xuất chuyên canh lúa hai vụ hoặc là ba vụ. Ngoài ra thì chúng tôi cũng sắp xếp lại cái cơ cấu mùa vụ.
Là chúng ta làm hai lúa một màu hay là hai lúa hai màu ở những khu vực nào cũng hết sức cụ thể.
Và một cái điều nữa là chúng ta phải xem lại cái cơ cấu giống lúa về phù hợp với từng mùa vụ.
Và phù hợp ở đây là phù hợp về cái.
Tính chất ngắn ngày của cái cây trồng để chúng ta có thể đáp ứng được với lại cái tình hình nguồn nước.
Hiện nay tỉnh Cà Mau có tình trạng sụt lún sạt lở đất diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Nhưng giải pháp các nhà chuyên gia đặt ra thì cần phải có thời gian và dựa trên cơ sở nghiên cứu của nhiều ngành khác nhau.
Trong đó vấn đề sản xuất hợp lý cho vùng ngọt của Cà Mau nói riêng, của khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Liên quan đến trước mắt để làm tiền đề cho lâu dài là một vấn đề không hề đơn giản.
Chúng tôi cũng thấy rằng định hướng về lâu về dài, chúng ta cần phải tính toán lại quy hoạch cho sản xuất của cái vùng này.
Theo cái hướng sao cho đó là chúng ta giảm thiểu cái thiệt hại như chúng ta đang nhìn thấy hiện hiện đây.
Phù hợp với cái định hướng của cái nghị quyết 120.
Xong chúng ta cũng cố gắng bảo tồn, lưu giữ lại cái hệ sinh thái rất là đặc trưng của rừng U Minh Hạ.
Giải pháp trước mắt.
Việc bơm nước mặn vào kênh rạch vùng ngọt chỉ là giải pháp tình thế để hạn chế sụt lún.
Cà Mau rất cân nhắc và sẽ rửa mặn vào mùa mưa.
Về giải pháp lâu dài, địa phương sẽ lưu ý việc trữ nước mưa vào mùa mưa để sử dụng cho mùa hạn hán.
Để không vì thế mà chúng ta làm mất đi hệ sinh thái ngập nước vốn có của Cà Mau.